Ba đối tượng trong đường dây cho vay lãi nặng gồm Trần Xuân Thành, Trần Văn Nghiêm cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Và Lê Tuấn Anh chú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Tạm giữ để điều tra về hành vi cho ve lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ba đối tượng này nằm trong đường dây cho vay lãi nặng do Phạm Văn Thông trú tại quận Dương Kinh của thành phố Hải Phòng cầm đầu.
Từ đầu năm 2023 đến nay thì các đối tượng đã cho hơn 298 người vay với 1.035 lượt.
Tổng số tiền cho vay là hơn 10 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 2,4 tỷ đồng.
Những người cho vay chậm trả lãi tiền sẽ bị các đối tượng hăm dọa, tạt sơn, ném chất bẩn vào nhà để uy hiếp.
Đường dây này cho vay nặng lãi với thông qua phần mềm MiCAS với lãi suất cao từ 280.

Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự Lê Thành Kiên và Trần Văn Nguyên.
Cùng chú tại huyện Đan Phượng của thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trưa ngày 13 tháng 9, tổ công tác Y1111 141 công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an phường Quang Trung.
Quận Hà Đông thực hiện nhiệm vụ thì phát hiện hai nam thanh niên có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện trong người các đối tượng có 5 đầu vam phá khóa bằng kim loại, một con dao phóng lợn.
Qua kiểm tra thì cơ quan công an xác định chiếc xe mô tô hai đối tượng điều khiển là do vừa trộm cắp vào trưa cùng ngày.
Đối với con dao mang theo thì các đối tượng khai nhận dùng để chống trả lực lượng chức năng và người dân khi bị phát hiện truy đuổi.
Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai.

Y tế tiếp nhận điều trị nhiều nhất các nạn nhân của vụ cháy trung cư mini ở Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội.
Hiện còn một người phải thở máy.
Các trường hợp nặng khác diễn biến tích cực, đặc biệt các bệnh nhi tâm lý đã ổn định.
Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, giám đốc bệnh viện Bạch Mai cho biết trong số 27 bệnh nhân liên quan đến vụ cháy ở Khương Hạ.
Đến nay chỉ còn một trường hợp nặng phải thở máy, đó là nam bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Tình hình nạn nhân tiến lượng.
rất nặng, các bác sĩ đang tích cực cứu chữa.
Về trường hợp các nữ bệnh nhân công tác tại Bệnh viện Bạch Mai đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm.
Các trường hợp còn lại thì đã tỉnh táo, có thể ra viện.
Tại các bệnh viện khác thì đang điều trị bệnh nhân là nạn nhân của vụ cháy.
Các bác sĩ đều cho biết sức khỏe của các bệnh nhân tiến triển tốt.
Tuy nhiên, một số trường hợp còn bất ổn tâm lý do người thân đã tử vong.
Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm 3 nạn nhân mất tích ở tỉnh Lào Cai do mưa lũ.
Trong đó thì có hai nạn nhân ở xã Liên Minh, thị xã Sapa bị lũ cuốn trôi từ ngày 12 tháng 9 đến nay, đã 5 ngày tìm kiếm.
Tại xã Liên Minh, thị xã Sapa, các lực lượng Ủy ban Nhân dân thị xã, Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Tiếp tục duy trì lực lượng, triển khai tăng cường thêm các biện pháp và đang nỗ lực tìm kiếm. Đến 16 h ngày 17 tháng 9 năm 2023 vẫn chưa tìm thấy hai nạn nhân còn mất tích. Còn.
tại xã liên minh thị xã sapa các lực lượng ủy ban nhân dân thị xã công an tỉnh bộ chỉ huy quân sự tỉnh
tiếp tục dùng nạn nhân bất tích ở tỉnh lào cai do mưa lũ

tiếp tục dùng nạn nhân bất tích ở tỉnh lào cai do mưa lũ
tại xã liên minh thị xã sapa các lực lượng ủy ban nhân dân thị xã sapa công an tỉnh bộ chỉ huy quân sự tỉnh bộ chỉ huy quân sự tỉnh

Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động cán bộ chiến sĩ cùng 3 xe chữa cháy chuyên dụng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phối hợp cùng người dân phá cửa, tiếp cận hiện trường, không để đám cháy lan rộng.
Sau ít phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn, vụ cháy không gây thiệt hại về người, nguyên nhân đang được làm rõ.
Còn một người phải thở máy, các trường hợp nặng khác diễn biến tích cực. Đặc biệt các bệnh nhi tâm lý thì đã ổn định, trong số 27 bệnh nhân mà bệnh viện tiếp nhận điều trị đến nay chỉ còn một trường hợp phải thở máy.
Đó là nam bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Tình hình nạn nhân tiên lượng rất nặng, các bác sĩ đang tích cực cứu chữa.
Về trường hợp nữ bệnh nhân công tác tại Bệnh viện Bạch Mai đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm.
Đến sáng ngày 17 tháng 9, tình trạng bệnh nhân ổn định hơn, đã nhận thức được, các trường hợp còn lại đã tỉnh táo, có thể ra viện. Sáng.
tình hình nạn nhân công tác tại bệnh viện mạch mai đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm
Tại hội thảo nội soi siêu âm phế quản EBUS trong chuẩn đoán và thực hành trên mô hình, tiến sĩ bác sĩ Đinh Thị Hòa, trưởng khoa nội hô hấp Bệnh viện 19 tháng 8 cho biết, trung bình một ngày có khoảng 100 lượt người tới khám, tỷ lệ bệnh nhân mắc các bệnh về phổi gia tăng, đặc biệt là ung thư phổi.
Tại hội thảo, tiến sĩ bác sĩ Masao Hashimoto, khoa hô hấp Bệnh viện Trung tâm Quốc gia về sức khỏe và Y khoa toàn cầu Nhật Bản.
Đã chia sẻ với các bác sĩ khoa nội hô hấp và chuyển giao kỹ thuật nội soi siêu âm EBUS trong chuẩn đoán thực hành trên mô hình.
Kỹ thuật này giúp các bác sĩ Việt Nam sinh thiết được hạng hạch trung thất rất nhỏ.
Với 1 mm. Đặc biệt những bệnh lý về hạch lao và những biện pháp thông thường không thể tiếp cận được.
Điều này mang lại rất nhiều ý nghĩa cho các bác sĩ lâm sàng trong việc định hướng chẩn đoán ung thư phổi.
Đặc biệt là chẩn đoán sớm ung thư phổi, đánh giá giai đoạn ung thư phổi, giúp tiên lượng điều trị cho bệnh nhân.
Nội soi siêu âm phế quản là kỹ thuật hiện đại nhất trong y học thế giới hiện nay.
Phát hiện được hạch trung thất chưa đến 1 mm khi người bệnh chưa có triệu chứng lâm sàng.
Điều này thì giúp bệnh nhân ung thư phổi được phát hiện.
Bệnh ở giai đoạn rất sớm, giai đoạn 1, giai đoạn 2, mang đến rất nhiều triển vọng kéo dài tuổi thọ.